Thưa quý vị, hôm nay ngày 26 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục đưa ra xét xử vụ án xảy ra tại công ty AIC, Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và các đơn vị có liên quan.
Phiên tòa xét xử 36 bị cáo tiếp tục với phần tranh tụng, trong đó các luật sư thể hiện quan điểm bào chữa và đối đáp với bên buộc tội.
Tại phiên tòa, luật sư bào chữa cho cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai Bồ Ngọc Thu.
Đề nghị thay đổi quan điểm luận tội đối với thân chủ mình theo hướng chuyển từ tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ sang tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Trần Đình Hành, cựu bí thư Đồng Nai cho rằng việc ông Thành nhận tiền của AIC trước giai đoạn diễn ra việc đấu thầu thiết bị y tế ở dự án Bệnh viện Đồng Nai là vi phạm đạo đức chứ không phạm luật.
Giai đoạn diễn ra việc đấu thầu, ông Thành cũng không có chỉ đạo gì để công ty AIC được trúng các gói thầu. Do đó ông Thành không thỏa mãn yếu tố chủ thể để thỏa mãn tội nhận hối lộ. Luật sư đề nghị hội đồng xét xử chuyển tội danh cho bị cáo Thành.
Hơn 4.000 viên thuốc lắc hồng phiến là số lượng ma túy tổng hợp vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ vào chiều ngày hôm qua 25 tháng 12.
Trưa ngày 25 tháng 12, lực lượng công an tiến hành kiểm tra tại số nhà 29 Huỳnh Mẫn Đạt, bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thiện Lâm, 30 tuổi, trú quận Hải Châu, thu giữ 4.000 viên thuốc lắc.
Cùng thời gian này, tại 34 Đào Duy Anh, Công an quận Hải Châu tiếp tục bắt quả tang ba đối tượng cùng quê Nghệ An là Nguyễn Bá Hiếu.
Phan Đình Cường và Trần Đình Tý, thu giữ 15 viên hồng phiến.
Để qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng đã ngụy trang ma túy trong thùng xốp đựng trái cây và gửi các nhà xe để đưa vào Đà Nẵng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Đối tượng Nguyễn Văn Minh đang tổ chức cho các đối tượng đánh bạc ăn thua bằng tiền tại quán cà phê tháng 5 ở đường Phan Trung, khu phố 2, phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa.
Thì bị lực lượng công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai bắt quả tang.
Tạm giữ hình sự 15 đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tăng vật thu giữ tại chiếu bạc hơn 93 triệu đồng và 103 triệu đồng trên người các đối tượng.
Bốn bộ bài tay, một bộ cờ cá ngựa, một lọ bằng nhựa bên trong có 400.000 đồng tiền sâu, 5 xe ô tô, 7 xe mô tô và 16 điện thoại di động.
Cơ quan công an xác định tụ điểm đánh bạc này do đối tượng Nguyễn Văn Minh, chủ quán cà phê tháng 5 đứng ra tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
tổ chức đánh bạc tổ chức đánh bạc và đánh bạc
Phạm Đức Mạnh sinh năm 2003, trú tại xã Kim Liên, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương, đang vận chuyển hai thùng các tông, bên trong có chứa 46 kg pháo hoa nổ.
Bước đầu Mạnh khai nhận vận chuyển số pháo trên để bán cho một người tên Hùng với số tiền gần 36 triệu đồng.
Tại cơ quan công an thu giữ tăng vật bao gồm 3 hộp pháo hoa nổ, 65 quả pháo hoa hình trụ.
Công an tp Chí Linh đang tiếp tục thu thập tài liệu, đấu tranh mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, thời gian gần đây với sự hỗ trợ.
Công nghệ in ấn, tội phạm sản xuất, buôn bán tiêu thụ tiền giả tại các tỉnh thành trên cả nước và thành phố Đà Nẵng hoạt động hết sức phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Và mới đây, Công an thành phố Đà Nẵng vừa triệt phá một đường dây làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả với số lượng lớn.
Khoảng 19 h ngày 26 tháng 11, có hai đối tượng đến một cửa hàng điện thoại tại phường Mân Thái, quận Sơn Trà để mua điện thoại iPhone với giá 10 triệu đồng.
Sau khi đối tượng rời đi, chủ cửa hàng kiểm tra lại các tờ tiền.
thì phát hiện có 10 triệu đồng là tiền giả nên đã trình báo cho cơ quan công an.
Ngay khi tiếp nhận vụ việc, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố đã khẩn trương điều tra và xác định được hai đối tượng là Đoàn Văn Dương, 33 tuổi và Hồ Văn Tiện, 32 tuổi.
cùng chú tỉnh Quảng Nam là thủ phạm của vụ lưu hành tiền giả trên.
Đấu tranh mở rộng, hai đối tượng này khai nhận đã mua tiền giả từ một đối tượng tại tp hcm với mục đích để tiêu xài cá nhân.
An ninh điều tra công an thành phố đã chủ động nắm tình hình.
Và qua đó phát hiện được một vụ làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng. Phương thức của phạm tội của đối tượng hết sức tinh vi, xảo quyệt và manh động và liên quan đến nhiều tỉnh thành.
Trong quá trình điều tra thì chúng tôi gặp cũng rất nhiều khó khăn, tại vì địa bàn là chủ yếu ở xa, ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng với quyết tâm thì anh em đã làm ngày làm đêm và tiến hành điều tra xác minh làm rõ cái vụ án này.
Bằng sự quyết tâm nỗ lực.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hai đối tượng làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả là Nguyễn Như Phú và Nguyễn Thị Cẩm Duyên, trú tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ máy móc, phương tiện dùng để in tiền giả và 1,3 tỷ đồng tiền giả mệnh giá 500.000 đồng.
Ngoài ra, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm 3 gói ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy, cùng 3 cây súng ngắn tự chế, đạn và lựu đạn.
Cơ quan đã đến phát hiện và thu được hơn 1 tỷ tiền giả tại phòng lầu 2, phòng ngủ, gồm có máy tính, máy in và các thứ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Để tiếp tục phòng ngừa đấu tranh với cái tội phạm tiền giả đang nổi lên thì lực lượng an ninh điều tra sẽ tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình và kịp thời phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.

để phòng ngừa đấu tranh với các tội phạm tiền giả đang nổi lên thì lực lượng chức năng đã tăng cường
Các hành vi, nhất là các hành vi lưu hành tiền giả trên địa bàn.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục mở rộng điều tra và kêu gọi Huỳnh Quốc Thái.
chú huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang nhanh chóng đến trình diện khai báo để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Đây là chiến công xuất sắc của lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Trong đợt cao điểm gia quân tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Bảo vệ an toàn dịp Noel, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Quý Mão.
2023. Sau 4 ngày, phiên tòa xét xử vụ án xảy ra tại công ty AIC, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Và các đơn vị liên quan đã kết thúc phần luận tội, bước sang phần tranh tụng.
Trong ngày hôm nay, phiên tòa sẽ tiếp tục với phần tranh tụng.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã cáo buộc hàng loạt sai phạm.
Liên quan đến việc đấu thầu dự án Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Cụ thể là các hành vi thông thầu và đưa hối lộ các quan chức tỉnh Đồng Nai.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cho rằng có đủ cơ sở kết luận Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Đã thực hiện hành vi chỉ đạo cùng các nhân viên thực hiện quy trình 70 bước thực hiện dự án.
Trong đó có nhiều nội dung thực hiện thông thầu và gian lận trong đấu thầu.
Thu lợi bất chính, làm quân xanh quân đỏ.
Ngoài ra, thành lập ban nội bộ để Nhàn chi tiền cho các lãnh đạo tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh, chủ đầu tư.
Quá trình tham gia đấu thầu tại tỉnh Đồng Nai làm theo quy trình 70 bước.
Và chỉ đạo của Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Nhân viên của AIC đã mua hồ sơ mời thầu, lập hồ sơ dự thầu cho cả công ty Quân Đỏ và công ty Quân Xanh.
Ở phần đề nghị mức án, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị tòa sơ thẩm.
Tuyên bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu chủ tịch công ty AIC.
Đang bị truy nã 16 đến 17 năm tù về tội đưa hối lộ.
Đến 15 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt là 30 năm tù.
Cựu bí thư tỉnh ủy Đồng Nai Trần Đình Thành bị đề nghị từ 10 đến 11 năm tù về tội nhận hối lộ.
Cùng tội này, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đinh Quốc Thái bị đề nghị từ 9 đến 10 năm tù.
Việc các bị cáo như Nguyễn Thị Thanh Nhàn bỏ trốn cũng gây nhiều khó khăn.
Cho chính các luật sư bảo vệ quyền và lợi ích cho bị cáo.
Liên quan đến việc khai thác than trái phép.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố, lệnh bắt tạm giam.
Đối với một số lãnh đạo cán bộ tại Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Nguyên.
Cùng một số bị can khác về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Thanh Tuấn, giám đốc.
Và Nguyễn Thế Giang, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Nguyên.
Nguyễn Ngô Quyết, Bí thư huyện ủy Phú Bình, nguyên giám đốc Sở Công Thương.
Cùng ba người khác là lãnh đạo phòng thuộc các sở Công Thương và Tài nguyên và Môi trường.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó vào năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt giữ 19 bị can.
Về các hành vi vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Mua bán sử dụng trái phép vật liệu nổ xảy ra tại công ty cổ phần Yên Phước.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương và các đơn vị có liên quan.
Mở rộng vụ án trên, cơ quan công an đã bắt giữ các cán bộ lãnh đạo các sở.
Đơn vị liên quan và hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ nổ xảy ra vào ngày hôm qua tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Cơ quan công an cho biết đã có thêm nạn nhân thứ hai tử vong.
Vụ nổ xảy ra vào khoảng 15 h ngày 25 tháng mười hai.
Tại nhà của bà Nguyễn Thị Hoài Hương, thôn Quỳnh Tân Ba, thị trấn Buôn Chấp, huyện Grong Anna.
Khi người dân chạy tới thì phát hiện bốn em học sinh từ 9 đến 12 tuổi bị thương nặng.
Sau đó người dân đã đưa bốn cháu đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng nên cháu Bùi Gia Thiên, 11 tuổi đã tử vong.
Và ít tiếng sau thì cháu Nguyễn Đình Bảo, 12 tuổi cũng tử vong.
Hiện hai cháu đang được điều trị tích cực, hai cháu còn lại đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Theo một số người dân tại hiện trường thì bốn học sinh đang tự chế pháo nổ thì không may xảy ra vụ việc đau lòng.
Được biết ngoài 4 em học sinh trên thì còn có hai em khác cũng tham gia chế pháo.
Nhưng đứng xa nên không sao. Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí nóng.
Dương Văn Quý và Phạm Xuân Tuân cùng chú tại tỉnh Bình Dương.
Vừa bị công an quận Tân Bình, tp Hcm bắt giữ.
Quý bị bắt giữ khi đang vận chuyển.
Hai bánh heroin. Mở rộng điều tra, công an quận Tân Bình phối hợp với công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đã khám xét khẩn cấp nơi ở và bắt giữ Phạm Xuân Tuân. Qua kiểm tra thu giữ thêm hơn 710 g heroin.
Ngoài ra còn thu giữ tại nơi ở của Tuân một khẩu súng ngắn và 50 viên đạn.
Hoạt động mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên mạng internet.
Diễn biến hết sức phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi gây bức xúc trong dư luận.
Tuy nhiên, việc xử lý các hành vi mua bán hàng nóng trên mạng xã hội gây không ít trở ngại.
Do khó xác định danh tính cũng như địa chỉ của cả người bán lẫn người mua.
Những vụ án gần đây mà Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an thành phố khám phá.
Đã cho thấy sự cương quyết đấu tranh với loại tội phạm này của toàn lực lượng.
Tận sâu trong một con ngõ nhỏ trên đường Tô Hiệu, thuộc địa bàn phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Ít ai biết được rằng ngôi nhà như bỏ hoang này lại là kho chứa của lượng lớn vũ khí, công cụ hỗ trợ đang giao bán khắp nơi trên cả nước.
Ngổn ngang những dụng cụ, phương tiện. Đây còn là nơi chuyên để quay những clip giới thiệu sản phẩm, quảng cáo lên mạng xã hội.
Thu hút lượng lớn người theo dõi, đặt hàng.
Từ đầu tháng 12 đến nay, hai đối tượng Hồ Văn Quân, chú tỉnh Quảng Nam.
Và Phạm Ngọc Long, chú quận Thanh Khê, Đà Nẵng đã cấu kết chế tạo, tàng trữ vũ khí thô sơ, vũ khí thể thao, công cụ hỗ trợ các loại để bán kiếm lời.
Còn đây là ngôi nhà của Huỳnh Đắc Hải.
28 tuổi, trú tại phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao công an thành phố và công an quận Cẩm Lệ bắt quả tang.
Với 726 loại vũ khí, công cụ hỗ trợ và đồ chơi nguy hiểm, một máy tính xách tay và một điện thoại di động phục vụ cho việc mua bán vũ khí trái phép.
Qua đấu tranh, Hải khai nhận từ tháng 12 năm 2022, Hải đã truy cập vào các trang thương mại điện tử tại Trung Quốc.
Để đặt mua các mặt hàng là dao các loại, roi điện, bình xịt hơi cay.
Đem về cất giấu tại nhà. Sau khi nhập hàng về, Hải tạo trang fanpage trên Facebook và các trang bán hàng khác.
Tại trang thương mại điện tử để đăng bán lại các mặt hàng này thu lợi cá nhân.
hải khai nhận từ tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai hải khai nhận từ tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai hải tạo trang fanpage trên facebook và các trang bán hàng này thu lợi cá nhân
Vi của mình nó bắt đầu nó tăng tăng có mức độ nghiêm trọng. Chính sự tinh vi kèm theo việc giao dịch mua bán phần lớn diễn ra trên mạng xã hội nên việc phát hiện dấu vết đối tượng mua bán vũ khí, công cụ hỗ trợ thực sự rất khó khăn. Từ việc nắm bắt nguồn tin đến lần theo những phi vụ mua bán qua mạng đã khiến cho lực lượng công an phải mất nhiều thời gian và tập trung cao độ. Mỗi một đường dây bị bóc gỡ là cả một quá trình nỗ lực không ngừng. Trinh sát của phòng BA05, phòng an ninh mạng, phòng chống tội phạm công nghệ cao cũng đã nghiên cứu rất là kỹ các phương thức thủ đoạn đó và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để truy tìm các đối tượng. Thứ nhất, các đối tượng đó không để lộ được cái hình ảnh của các đối tượng. Thứ hai, các đối tượng nó dùng những cái tài khoản ngân hàng là tài khoản không thuê bao không chính chủ và cái sim gọi là sim không chính chủ, gọi là sim rác, dùng các những cái phương thức để liên hệ với người cần có nhu cầu mua các công cụ hỗ trợ và vũ khí đó cũng là một cái phương thức.
Rất là bảo mật, kín đáo, tạo một cái group riêng hoặc là nhắn tin qua với nhau là qua Zalo hoặc là Facebook và nhắn riêng bằng Messenger chứ không có nhắn tràn lan trực tiếp.
Theo thống kê của Bộ Công an, hiện nay có gần 60 hội nhóm hoạt động mua bán vũ khí, công cụ hỗ trợ với tổng số hơn 90.000 thành viên theo dõi trên mạng xã hội, đặt ra những tồn tại khó khăn nhất định cho công tác quản lý.
Để ngăn chặn hành vi mua bán vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên mạng xã hội, người dân cần chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Đề cao cảnh giác, khi phát hiện người có dấu hiệu tàng trữ, mua bán, chế tạo, vận chuyển vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ thì báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Dùng dao tấn công khống chế nạn nhân cướp tài sản, hai đối tượng Hồ Văn Phương trú tại tỉnh Kiên Giang và Nguyễn Quốc Huy trú tại thành phố Cần Thơ.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an huyện Long Thành và công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt khẩn cấp.
Phương và Huy bị lực lượng công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại một phòng trọ trên địa bàn phường Phước Mỹ, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận vào đêm ngày 19 tháng 12 đã dùng dao tấn công, khống chế chị Nguyễn Thị Vân Anh cướp điện thoại di động.
Nạn nhân bị chấn thương sọ não, hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Ngoài vụ án trên, hai đối tượng đã gây ra 7 vụ cướp khác trên địa bàn huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai và thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra triệt xóa một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề với số tiền giao dịch đánh bạc hơn 1,5 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là Lê Ngọc Triệu, trú tại huyện Chư Quynh.
Sau một thời gian theo dõi nắm chắc quy luật hoạt động, công an huyện Chư Quynh đồng loạt vây bắt và khám xét nhiều địa điểm ghi số đề trên địa bàn huyện, triệu tập làm việc 24 đối tượng liên quan.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ hơn 20 chiếc điện thoại di động, nhiều tiền mặt cùng một số tang vật chứng có liên quan.
Bước đầu xác định từ đầu tháng 9 đến nay, các đối tượng đã tham gia đánh bạc dưới hình thức ghi số đề với tổng số tiền giao dịch hơn 1,5 tỷ đồng.